Cấp ủy chính quyền các cấp không thực sự quyết liệt thì không thực hiện được mục tiêu tinh giản, nâng cao hiệu lực, hiệu quả của bộ máy chính trị.
Vì vậy, yêu cầu cấp thiết đặt ra là tiến hành hợp nhất một số chức danh lãnh đạo, hợp nhất cơ quan của tổ chức đảng với cơ quan nhà nước có nhiệm vụ tương đồng.

Tuy nhiên, do đây là mô hình thí điểm, chưa có tiền lệ, quy định cụ thể nên khi hoạt động, ban tổ chức nội vụ tỉnh vẫn phải sử dụng hai con dấu.
Văn bản tham mưu cho cấp ủy đóng dấu ban tổ chức. Văn bản thực hiện chức năng cơ quan chuyên môn đóng dấu Sở Nội vụ.
Mô hình hợp nhất này được nhiều đơn vị cấp huyện trên cả nước áp dụng và mỗi nơi có một cách làm khác nhau.
Từ việc đặt tên đến phân chia các đơn vị phòng chuyên môn cũng.
Có sự khác nhau. Trong đó, nhiều nơi sắp xếp tổ chức nội bộ còn cảm tính, chưa phù hợp với chức năng.
Khác với mô hình hợp nhất tổ chức nội vụ khá thuận tại tỉnh Hà Giang và một số huyện thuộc các tỉnh khác, mô hình Ủy ban kiểm tra thanh tra lại gặp rất nhiều bất cập, vướng mắc về chức năng.
Khi Ủy ban kiểm tra do cấp ủy bầu, cơ quan bầu cử và hoạt động theo quy định điều lệ Đảng, thanh tra bổ nhiệm theo quy định của nhà nước và hoạt động theo luật thanh tra.
Về cơ chế hoạt động không thể đồng nhất.
Cơ quan này nên độc lập thì nó, bởi vì Ủy ban kiểm tra thì hoạt động theo điều lệ Đảng thì nó lại không được xử lý về về về mặt quản lý là về chính quyền, còn thanh tra họ có chức năng cả xử lý về tài chính, đấy, về kinh tế sau khi thanh tra, chứ Ủy ban kiểm tra thì không làm việc đấy được, cho nên là rất rất là khó.
Phó chủ nhiệm, phó thanh tra sẽ cùng tiếp, tránh việc đối tượng tố cáo và Ủy ban kiểm tra, cơ quan thanh tra phải phối hợp làm việc nhiều lần như trước đây.
Không sáp nhập cơ học thì bắt buộc nó phải là một cơ thể thống nhất. Muốn cơ thể thống nhất thì chúng ta phải làm lại từ đầu.
Từ việc xây dựng quy chế hoạt động cho đến xây dựng cái quy chế hoạt động của cấp ủy, rồi cho đến việc phân công nhiệm vụ.
Để coi như nó là một cơ thể thống nhất của một.

Chứ không thể coi như là mang cái tư tưởng là tôi bên kia sang, anh bên này lại.
Thì hai bên coi như ngồi với nhau bên cạnh nhau thì không được.
Mà xác định đây là một cơ quan mới thì chúng ta phải có cái đồng tâm, quyết tâm xây dựng một cái cơ thể thống nhất.
Thì bắt đầu là từ việc xây dựng quy chế hoạt động.
Bên cạnh đó, cơ quan Ủy ban Kiểm tra, Thanh tra huyện Điện Biên đã tập trung đào tạo, bồi dưỡng kiến thức nghiệp vụ chuyên môn để cán bộ đảm nhận được nhiệm vụ chung.
Cách làm này góp phần nâng cao năng lực của cán bộ, khắc phục được tình trạng kiểm tra chính lại không được công nhận là thanh tra viên vì chưa có chứng nhận đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ thanh tra.
Hoặc ngược lại, thanh tra viên chính lại không được công nhận là kiểm tra viên. Danh từ chung chúng ta gọi trên văn bản là hợp nhất. Ở đây chúng tôi cứ nói đùa là kết hôn, nên đã là kết hôn là một gia đình, mà đã một gia đình thì phải tạo sự thống nhất cao, chứ không có thể là ông một kiểu bà một kiểu được. Thế nên là đã là một gia đình là thống nhất cao như thế.
Không sáp nhập cơ học, đào tạo cán bộ để có thể hiểu và làm được hai vai kiểm tra và thanh tra.
Nhưng hiện nay, việc hợp nhất cơ quan Ủy ban kiểm tra thanh tra huyện Điện Biên vẫn có vướng mắc bất cập.
Đó là vừa chịu sự chỉ đạo của cấp ủy, vừa chịu sự điều hành của chính quyền.
Việc hợp nhất này được ví von như một nhà có hai cửa.
Đòi hỏi người thủ trưởng cơ quan phải nắm chắc tính chất công việc, vừa giỏi điều hành tổ chức.

hầu hết các địa phương khi triển khai mô hình này chỉ mang tính cộng dồn cơ học đưa về một mối
Vấn đề này là quyền quyết định của Ủy ban kiểm tra. Không sáng tạo và quyết liệt và đạt hiệu quả cao trong tổ chức bộ máy như cơ quan Ủy ban kiểm tra thanh tra huyện Điện Biên. Hầu hết các địa phương.
Khi triển khai mô hình này chỉ mang tính cộng dồn cơ học, đưa về một mối nhưng chỉ là đặt cạnh nhau. Kiểm tra làm việc kiểm tra, thanh tra làm việc thanh tra.
Thực tế vừa không tinh gọn, vừa không hoạt động hiệu quả, hơn nữa vẫn tồn tại khó khăn trong cả việc quản lý của ngành do đơn vị cấp trên chưa được hợp nhất.

Chỉ đạo cơ quan thanh tra cấp dưới kiểu gì và sẽ đánh giá hiệu quả hoạt động của cơ quan thanh tra cấp dưới kiểu gì, hoặc là có vấn đề gì xảy ra thì cơ quan thanh tra.
Cái bộ phận mà làm thanh tra cấp huyện đó, người ta sẽ xin ý kiến chỉ đạo ở đâu? Của Ủy ban kiểm tra cấp tỉnh, tỉnh ủy hay là cơ quan thanh tra cấp tỉnh.
Thì rõ ràng là về mặt tổ chức bộ máy trong hệ thống chính trị là nó bị khuyết.
Mô hình hợp nhất các cơ quan tương đồng về chức năng khi chưa được thực hiện một cách hợp lý, khoa học, có hiệu quả, được ví với hình ảnh về chung một nhà, nhưng mà cơm ai, người nấy ăn, việc ai, người đó làm.
Thậm chí có những bộ phận mà không nấu cơm riêng được, không làm riêng được mà phải teo tóp đi, mất hẳn một chức năng. Khó khăn, bất cập trong hợp nhất khiến không ít địa phương đề xuất ngừng việc thí điểm.
Theo giáo sư tiến sĩ Dương Xuân Ngọc, đối với ý kiến đề nghị dừng lại hợp nhất thì nên xem xét, tiến hành theo hướng mở. Đó là thực hiện chế độ một nhà hai cửa, một cơ quan tổ chức nhưng một cửa ở bên nhà nước, một cửa ở bên Đảng. Trong thời gian này để chuẩn bị những giai đoạn sau thành một.
Đây là phương án có thể thực hiện được và không phải dừng thí điểm hợp nhất. Thí điểm hợp nhất từ cơ quan cấp dưới là cách làm hay.
Trong điều kiện Đảng cầm quyền, Đảng lãnh đạo nhà nước và xã hội, nhà nước mạnh nghĩa là Đảng có phương tiện mạnh để lãnh đạo.
Bởi vậy, nhiệm kỳ Đại hội 13 tới cần tiếp tục nghiên cứu, thực hiện hợp nhất các cơ quan Đảng với cơ quan nhà nước.
Một cách hợp lý, khoa học để xây dựng bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu.